Các đồng chí và các bạn, xưa nay chuyện ghen tuông vì tình ái vốn được coi là chuyện thường ngày. Nào thì một ông hai bà, hai ông một bà, rồi thì cùng lúc bắt cá năm bảy tay, lại thêm ghen ngược, ghen bệnh, đủ cả. Hậu quả của nó thì không ai là không biết, nhẹ thì lương nguyết túm tóc đánh lộn, nặng thì axit, mất mạng, tan cửa nát nhà, con cái bơ vơ, hôn nhân đổ vỡ, hay độc nữa là xăm cả hình quái thú.
Song hầu hết đều là ghen vì tình, vì máu sở hữu, chứ còn ghen vì hiếu của một người con ở tuổi 18, tuổi đẹp nhất của đời người thì quả là lạ.
Vì không đành lòng chứng kiến người mẹ đau khổ vì ghen, vì muốn chấm dứt ngọn nguồn nguyên nhân khiến gia đình rạn vỡ, Nguyễn Văn Dương đã vung dao phạm phải tội ác tày trời mà cứ ngỡ mình hành động vì đạo hiếu.
Sáng mùa đông lạnh cắt da cắt thịt. Cảm thấy là nó thoải mái và nó tự tin.